Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây án thể hiện sự quyết tâm đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm của lực lượng công an.
Bên cạnh đó còn góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, không gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Còn tại Khánh Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 9 bị can về tội danh giết người.
Chín người này liên quan đến vụ hỗn chiến nổ súng trong đêm 9 tháng 5 ở xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh khiến hai người thương vong.
Do có mâu thuẫn từ trước nên tối chín tháng 5, Võ.
Ngân cùng 8 đối tượng mang theo mã tấu, dao kiếm và một khẩu súng kiểu dáng rulo đến địa phận thôn Cẩm Sơn, xã Diên Thọ đánh nhau với Trần Quang Trí và Huỳnh Văn Thịnh.
Một người trong nhóm của Ngân đã cầm súng bắn về phía Trí và Thịnh khiến cả hai bị thương.
Trong đó do vết thương quá nặng, Thịnh đã tử vong tại bệnh viện.
Từ các chứng cứ thu thập được, ngày 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người.
Được biết, sau khi gây án thì có 3 đối tượng ra đầu thú, những đối tượng còn lại lần lượt bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa và công an huyện Diên Khánh bắt giữ.
Sau 4 ngày nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt Lê Thị Kim Cúc, chú huyện Lộc Ninh, 8 năm tù về tội giết người và 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài Cúc thì tòa cũng tuyên án đối với 5 bị cáo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, Cúc và Nguyễn Thị Trang là đồng nghiệp nhưng.
Xảy ra mâu thuẫn, dù được giảng hòa nhưng Trang vẫn bực tức và rủ thêm người đến công ty tìm Cúc để giải quyết.
Chiều 9 tháng 3, sau khi tan ca, Cúc ra cổng gặp Trang nói chuyện.
Tuy nhiên, hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn và Cúc đã cầm dao đâm khiến một người tử vong, bốn người bị thương.
Cáo trạng cũng nhận định hành vi của 5 bị cáo tham gia đánh cúc đã gây mất an ninh trật tự tại khu công nghiệp, xảy ra hậu quả chết người, làm ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Một chiếc xe tải lưu thông hướng Sơn La Hà Nội đã va chạm với một xe máy đi hướng ngược lại, khiến hai người tử vong.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra tại quốc lộ 6 thuộc địa phận phường Thống Nhất, thành phố Hòa Bình vào đêm ngày hôm qua.
Hiện danh tính nạn nhân tử vong vẫn chưa được xác định.
Tại hiện trường, xe máy hư hỏng nặng, xe ô tô hư hỏng phần đầu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát giao thông công an tp Hòa Bình đã nhanh chóng xuống khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời phối hợp với đơn vị liên quan phân luồng giao thông, khắc phục hậu quả.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra.
Tình trạng sử dụng giấy phép lái xe giả vẫn xuất hiện ở một bộ phận người dân.
Cơ quan chức năng cho hay nếu sử dụng loại giấy tờ này sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Thậm chí là xử lý hình sự về tội sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và mới đây, một lái xe đầu kéo đã bị tạm giữ về hành vi này.
Cụ thể, trong khi làm nhiệm vụ trên tuyến đường.
Nguyễn Văn Linh, tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hải Phòng.
Đã tiến hành dừng ô tô đầu kéo do Dương Văn Thắng điều khiển.
Trong quá trình kiểm tra, tổ công tác ghi nhận nghi vấn giấy phép lái xe của Thắng là giả.
Nên đã lập biên bản ghi nhận sự việc, bàn giao người và tăng vật cho công an phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân để xử lý.
Theo kết luận giám định, giấy phép lái xe trên là giả.
Công an quận Lê Trân đã tạm giữ hình sự Dương Văn Thắng vì hành vi sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, chiêu trò lừa đảo bán hàng giả, hàng nhái kém chất lượng, núp bóng những cuộc hội thảo giới thiệu sản phẩm kèm tặng quà khuyến mại.
Để dụ dỗ người dân là những thủ đoạn rất cũ.
Tuy nhiên, các nạn nhân mới thì vẫn được ghi nhận ở nhiều địa phương.
Mới đây thì chiêu thức này tiếp tục được một ổ nhóm lừa đảo thực hiện.
Và rất may, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã nhanh chóng triệt phá, bắt giữ 15 đối tượng.
Màn kịch của các đối tượng sẽ được chúng tôi lật tẩy trong phóng sự ngay sau đây, sẽ là lời cảnh tỉnh tới quý vị.
Dù chưa từng mua sản phẩm nào và cũng không rõ lai lịch công ty ở đâu.
Nhưng nhiều người phụ nữ trung niên trên địa bàn thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam bỗng dưng được phát tận tay tấm thiệp mời.
Đến một nhà hàng để dự bữa tiệc giao lưu với tên gọi tri ân khách hàng.
Đầu tiên thì các anh ấy.
Tặng là đầu tiên là tặng cái bát đấy, tặng cái bát thì cái đấy là không lấy tiền.
Cái thứ hai là cái giá bằng inox, cái thứ ba là bằng cái đĩa.
Thậm chí, nhóm đối tượng còn tặng một số sản phẩm khác được quảng cáo có giá trị hơn như máy xay sinh tố.
Chảo rán cho một số người trong hội thảo với điều kiện phải đặt cọc từ 50.000 đến 100.000 đồng.
Đúng như danh nghĩa tiệc tri ân.
Ai nhận quà cũng đều được trả lại tiền.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra, thực chất đây là một màn kịch lừa đảo được các đối tượng giăng ra.
Toàn bộ quá trình tổ chức hội thảo đã lọt vào tầm ngắm.
Chờ thời điểm nhóm người thu tiền tẩu thoát ra xe ô tô 16 chỗ chờ sẵn bên ngoài.
Cơ quan công an đã ập vào bắt giữ.
Một người đàn ông được xác định là đối tượng cầm đầu tổ chức tiệc tri ân đã gay gắt phản ứng khi tổ công tác có mặt kiểm tra.
Các đối tượng niêm yết một chiếc nồi cơm điện được quảng cáo có công dụng tách đường, giảm béo với mức giá 4,6 triệu đồng.
Còn máy xay sinh tố có giá 3,1 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo hóa đơn nhập vào do nhóm người này cung cấp, mỗi sản phẩm chỉ có giá vài trăm ngàn đồng.
Toàn bộ số hàng hóa bị thu giữ đều là hàng trôi nổi, kém chất lượng, không rõ đơn vị sản xuất.
Theo tài liệu điều tra, chỉ trong một buổi chiều bán hàng, nhóm đối tượng đã thu hơn 800 triệu đồng của người tham gia hội thảo.
Qua quá trình điều tra thì chúng tôi đánh giá là đây là một cái phương thức thủ đoạn của cái nhóm này, nó có bàn bạc thống nhất với nhau rất là kỹ.
Thế và lựa chọn đối tượng phụ nữ và người già.
Thế và một vấn đề nữa là cũng đánh vào lòng tham của bà con.
Nghĩ rằng là cứ đến là được chúng giới thiệu sản phẩm và được tặng lại tiền và có sản phẩm.
Nên là cũng mong bà con là hết sức cảnh giác, đề phòng.
Và đây là hoạt động lừa đảo.
Và có cái sự bàn bạc rất là tinh vi.
Hiện tại, cơ quan công an đã bắt tạm giam 15 đối tượng liên quan.
Hầu hết đều là những thanh niên có sức khỏe tham gia vào ổ nhóm bán hàng để làm công việc nhẹ, lương cao.
Còn với những nạn nhân dự tiệc tri ân, sau những gì đã xảy ra, giờ chỉ còn biết tự trách bản thân mình.
chúng tôi cũng nhớ là chúng tôi già rồi chúng tôi cũng quá tham

một mình không ngờ